Thưa quý vị, trong đêm nay và ngày mai, không khí lạnh tiếp tục tăng cường thêm xuống.
Duy trì mức nhiệt thấp 12 mười năm độ ở khu vực vùng núi, còn ở khu vực đồng bằng và thủ đô Hà Nội.
Nhiệt độ cũng chỉ ở ngưỡng từ 16 đến 17 độ.
Sang ngày mai miền Bắc trời có nắng sớm nhưng nền nhiệt ở Bắc Bộ tiếp tục duy trì ngưỡng thấp.
Từ 21 hai mươi ba độ ở vùng núi và khoảng 24 hai mươi năm độ ở khu vực Trung Du và vùng đồng bằng.
Thời tiết tiếp tục duy trì trạng thái rét về đêm và sáng, lạnh khô vào ban ngày.
Với miền Trung trong đêm nay và ngày mai, ở các tỉnh từ Thừa Thiên Huế trở vào cho đến tận Khánh Hòa.
Vẫn có mưa to đến rất to với tổng lượng mưa phổ biến từ 80 150 mm, có nơi trên 200 mm.
Riêng đối với Quảng Nam, Quảng Ngãi, Phú Yên và Khánh Hòa có mưa rất to.
Với tổng lượng mưa phổ biến từ 100 hai trăm năm mươi mm.
Dự báo đến sáng sớm ngày mai, mực nước tại Câu Lâu xuống mức 2,5 m, trên báo động 1 0,5 m.
Sông Trà Khúc tại Trà Khúc lên mức 5,5 m trên báo động 2 5m.
Trên sông Vệ tại sông Vệ lên mức 4,5 m và ở mức báo động 3.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi tại các tỉnh từ Thừa Thiên Huế đến Ninh Thuận và khu vực Tây Nguyên.
Nền nhiệt ngày mai ở các tỉnh miền Trung tiếp tục duy trì mức thấp.
Ở khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế duy trì mức nhiệt từ 20 đến 23 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Khánh Hòa có mức nhiệt là 23 26 độ.
Còn ở các tỉnh Tây Nguyên, nhiệt độ giao động trong khoảng từ 25 đến 27 độ.
Với khu vực Nam.
Bộ trong đêm nay và sáng ngày mai vẫn có mưa nhiều nơi.
Trong đó vùng ven biển phía đông và khu vực các tỉnh Tây Nam Bộ là những nơi có mưa vừa.
Có nơi mưa to và rông.
Còn sang ngày mai, cùng với sự suy yếu của gió đông.
Ở Nam Bộ mưa sẽ giảm dần xuống diện giải rác.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày ở khu vực Nam Bộ giao động trong khoảng từ 29 đến 32 độ.
Trên biển, ở vịnh Bắc Bộ và vùng biển ngoài khơi các tỉnh Trung Bộ.
Có gió đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 7, cấp 8 và biển động.
Khu vực Bắc Biển Đông bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Có gió đông bắc mạnh cấp 6, cấp 7, giới cấp 9, biển động mạnh.
Với sóng biển cao từ 3 đến 5 mét.
Còn ở khu vực phía nam của Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Có mưa rào và rông.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai.
Tại các tỉnh thành phố trên cả nước.